Thống kê phân bổ việc làm theo mức kỹ năng của Việt Nam cho thấy.
Số việc làm trên cả nước là việc làm cần kỹ năng trung bình.
Đòi hỏi kỹ năng cao.
Là việc làm kỹ năng thấp.
Năm 2019, tỷ lệ lao động qua đào tạo chiếm trên 25%.
Đây là con số vẫn còn khiêm tốn.
Với dự đoán khoảng 1 phần 3 công việc hiện tại sẽ thay đổi.
Do tác động của cuộc cách mạng 4.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình.
Khi robot thay thế con người.
Thì việc nâng cao kỹ năng tay nghề là điều cần thiết.
Cuối năm 2019, Thủ tướng chủ trì Diễn đàn Quốc gia.
Nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy những giải pháp có tính lâu dài.
Trong xây dựng lực lượng lao động chất lượng tương lai cho đất nước.
Đặc biệt ngày 28 tháng 5 vừa qua.
thủ tướng chính phủ đã ra chỉ thị hai mươi bốn
24 yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Trong khi tiếp tục triển khai các cơ chế chính sách.
Phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Cần chú trọng tăng cường chuyển đổi số.
Đào tạo trực tuyến.
Tăng cường đào tạo thường xuyên.
Để lực lượng lao động có chuyển biến mạnh mẽ.
Về quy mô, chất lượng.
Đặc biệt yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đề xuất thí điểm đào tạo trình độ cao đẳng.
Cho học sinh tốt nghiệp lớp 9.
Đây là một trong những chương trình học.
Thúc đẩy tính phân luồng, hiệu quả.
Và phù hợp với thị trường lao động được thay đổi từng ngày.
Thưa quý vị, chỉ thị số 24 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Thể hiện sự quyết tâm của chính phủ.
Trong chiến lược phát triển lực lượng lao động tay nghề cao.
Góp phần nâng cao năng suất lao động.
và năng lực cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới.
Và để có góc nhìn sâu hơn về vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi ngắn.
Của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với khách mời của chương trình.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn bà đã nhận lời.
Tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Vâng thưa bà.
Trong bối cảnh hiện nay thì người lao động Việt Nam.
Cần phải phát triển những kỹ năng như thế nào?
Để mà gắn liền với tương lai nghề.
Cũng như là thị trường lao động Việt Nam.
Về cơ bản thì chúng ta đang đối diện.
Với những cái thay đổi.
Của cuộc cách mạng khoa học công nghệ.
Và điều này tác động trực tiếp.
Tới nhu cầu của thị trường lao động.
Và trong thời gian tới.
Thì có thể hình dung rằng là.
Cái nhu cầu của thị trường lao động.
Nó sẽ bị tác động theo cái hai hướng khá rõ.
Đó là nhóm.
Những cái việc làm khả năng tự động hóa thấp.
Và gắn với.
Kỹ năng gắn với yếu tố cá nhân.
Gắn với yếu tố sáng tạo.
Gắn tới nhu cầu.
Về quản trị hệ thống.
Nhóm việc làm thứ hai.
Là nhóm việc làm mà có cái khả năng.
Tự động hóa cao.
Thì các kỹ năng của người lao động sẽ phải.
Thay đổi theo để tương thích.
Nó có thể thay đổi theo các hướng.
Một là cần phải điều chỉnh các kỹ năng.
Cho phù hợp với những nhóm việc làm.
Thay đổi về.
Trình độ của kỹ năng đó.
Vâng thưa bà, với chỉ thị số 20.
Của Thủ tướng Chính phủ được ban hành.
Thì sẽ có những cái tác động.
Cũng như là tạo hành lang cơ chế.
Như thế nào đối với công tác đào tạo nghề?
Cũng như là khắc phục những cái khó khăn hiện nay.
Trong công tác đào tạo nghề ạ?
Có chỉ thị thì mọi thứ nó vào cuộc.
Và nó có cái định hướng tháo gỡ.
Rõ ràng hơn rất nhiều.
Ví dụ hệ thống văn bản chính sách của chúng ta.
Rất là tốt, rất đầy đủ.
Rất phong phú.
Tuy nhiên cũng phải nói thật là đâu đó.
Nó cũng vẫn có những cái sự chồng chéo.
Khi mà có chỉ thị và yêu cầu.
Trong chỉ thị nêu rất rõ.
Là phải rà soát lại hệ thống này.
Để làm sao tạo ra một cái sự thông thoáng.
Trong gắn kết giữa đào tạo.
Sử dụng lao động.
Và thậm chí là.
Đào tạo lại.
Sự tháo gỡ.
Về vấn đề đào tạo.
Trình độ cao đẳng cho người.
Có trình độ đầu vào là tốt nghiệp.
Trung học cơ sở hiện nay.
Tuy là điều này.
Cũng đã được đưa vào luật.
Lần này thì chỉ thị yêu cầu.
Rất rõ ràng và trực tiếp.
Là triển khai việc đào tạo thí điểm hệ thống này.
Và đi kèm với đó.
Là chỉ đạo rất quyết liệt.
Về việc để thực hiện được điều này.
Thì mình sẽ phải.
Tháo gỡ từ đâu?
Trong rất nhiều những cái việc mà chúng ta.
Cần phải làm để mà nâng cao chất lượng.
Lao động nghề Việt Nam.
Theo yêu cầu của chỉ thị số 24.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Thì theo bà, giải pháp nào?
Cũng như là công tác nào cần.
Phải được đẩy mạnh để mà triển khai.
Trong thời gian sắp tới ạ?
Chúng tôi thấy là phải thực hiện đồng loạt.
Rất nhiều giải pháp một lúc.
Trong chỉ thị cũng đã nêu rõ.
Những cái giải pháp.
Thứ nhất là rà soát lại hệ thống.
Các cái văn bản quy phạm.
Để trên tinh thần.
Là tháo gỡ tối đa.
Những cái vướng mắc.
Tập trung vào xây dựng.
Cái đề án về chuyển đổi số.
Và đào tạo trực tuyến.
Đương nhiên một cái giải pháp.
Mà chúng tôi thấy là.
Chắc chắn là phải đẩy mạnh.
Trong giai đoạn tới.
Đó là rà soát lại cái hệ thống đánh giá.
Và cấp chứng chỉ kỹ năng nghề.
Cho người lao động.
Làm sao nó phải thật dễ dàng tiếp cận.
Không phải nó hoàn toàn chỉ đáp ứng.
Được cái yêu cầu để tuyển dụng lao động.
Cho doanh nghiệp.
Mà nó còn góp phần ngược trở lại.
Cho định hướng hướng nghiệp.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của bà.
Để hiện thực hóa những yêu cầu đề xuất.
Tại chỉ thị số 24 của Thủ tướng.
Cần sự vào cuộc của các bộ.
Ngành địa phương.
Sự thay đổi nhận thức của người làm công tác đào tạo.
Người học nghề, cha mẹ, phụ huynh.
Và cả xã hội.